Học sinh sinh viên trên địa bàn tp Hcm năm học này sẽ được trợ giá vận chuyển.
Đây là nội dung văn bản vừa được Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh phê duyệt.
Theo đó, mức trợ giá đưa rước học sinh sinh viên theo hình thức hợp đồng áp dụng cho năm học tới.
Chung cho địa bàn thành phố là 2.830 đồng một học sinh sinh viên một lượt.
Thành phố trợ giá tối đa hai lượt một ngày.
Riêng trên địa bàn huyện Cần Giờ, mức trợ giá là 3.537 đồng một học sinh sinh viên một lượt.
Được hỗ trợ tối đa 4 lượt một ngày.
Ngoài ra, thành phố cũng giao cho Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Ubnd các quận huyện cùng các trường học kiểm soát chặt chẽ.
Và chịu trách nhiệm về khối lượng vận chuyển thực tế.
Bảo đảm đúng mục đích, đối tượng và mức trợ giá quy định.